Trước tình hình nghiêm trọng của Triều Tiên trong làn sóng COVID đầu tiên tại nước này.
Tổng thống Hàn Quốc Yoon Se-yoon cho biết ông sẽ nỗ lực hết sức để giúp Triều Tiên.
Ứng phó với đợt bùng phát dịch COVID-19, đồng thời đề nghị gửi vaccine.
Và các nguồn lực khác nếu Bình Nhưỡng chấp nhận.
Phát biểu trong cuộc họp về ngân sách tại Quốc hội ngày 16 tháng 5.
Ông Yoon Suk Yeol nói không nên chần chừ cung cấp các hỗ trợ cần thiết cho người dân Triều Tiên.
Khi họ đang phải đối mặt với mối đe dọa từ đại dịch.
Tổng thống Hàn Quốc nói thêm, nếu nhà chức trách Triều Tiên chấp nhận.
Chúng tôi sẽ hỗ trợ hết sức, bao gồm thuốc men, vaccine COVID-19, thiết bị và nhân viên y tế.
Ông Yoon cũng cho biết sẽ thảo luận về các vấn đề an ninh kinh tế với Tổng thống Mỹ Joe Biden.
Trong cuộc gặp tại Seoul vào tuần này.
Trong đó sẽ bao gồm tăng cường hợp tác chuỗi cung ứng toàn cầu.
Thông qua khuôn khổ kinh tế Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương.
Trước đó cả Trung Quốc và Nga đều đã lên tiếng đề nghị giúp Triều Tiên chống dịch.
Trong cuộc họp báo vào ngày 13 tháng 5, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên khẳng định.
Bắc Kinh đang theo dõi chặt chẽ đợt bùng phát dịch COVID-19 ở Triều Tiên.
Và sẵn sàng cung cấp mọi hỗ trợ cho nước láng giềng.
Ông Triệu Lập Kiên nói, với tư cách là đồng chí, láng giềng và bạn bè.
Trung Quốc sẵn sàng giúp đỡ và hỗ trợ đầy đủ cho Triều Tiên trong cuộc chiến chống dịch.
Ngày 15 tháng 5, hãng tin Yonhap của Hàn Quốc dẫn nguồn tin ngoại giao cho biết.
Do bị ảnh hưởng bởi đợt dịch Covid-19 hiện tại, Triều Tiên đã nhờ Trung Quốc hỗ trợ.
Nhưng không rõ cụ thể hỗ trợ những gì. Hiện Triều Tiên và Trung Quốc chưa lên tiếng về thông tin này.
Người phát ngôn Điện Kremlin cũng nói nếu Triều Tiên đưa ra bất cứ yêu cầu viện trợ vaccine nào.
Thì Nga sẽ xử lý nhanh chóng.
Ngày 16 tháng 5, hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA cho biết.
Nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un đã triệu tập cuộc họp khẩn cấp Bộ Chính trị Đảng Lao động Triều Tiên.
Và ra lệnh điều động quân đội hỗ trợ ổn định nguồn cung thuốc men tại thủ đô Bình Nhưỡng.
Từ ngày 12 tháng 5, Triều Tiên đã phong tỏa toàn bộ các tỉnh, thành phố trong cả nước.
Để hạn chế lây lan dịch bệnh COVID-19 sau khi nhà lãnh đạo Kim Jong Un chủ trì cuộc họp Bộ Chính trị.
Và xác nhận sự lây lan của virus SARS-CoV-2 độc hại là sự xáo trộn lớn kể từ khi thành lập đất nước.
Theo hình ảnh đăng tải trên báo chí, ông Kim cùng các thành viên Bộ Chính trị sau cuộc họp.
Đã đi thị sát các hiệu thuốc tại một quận ở Bình Nhưỡng.
Ông Kim sau đó đã phải than phiền rằng hầu hết các cửa hàng đều trong tình trạng tồi tàn.
Thiếu chỗ chứa và chỉ trích một số dược sĩ không mặc trang phục phù hợp.
Hiện tại, lãnh đạo các nước Hàn Quốc, Nga và các nước khác trên thế giới đều đang chờ đợi.
Sự phản hồi từ Triều Tiên.
Các chuyên gia cho biết, Triều Tiên có thể thiếu bộ xét nghiệm và chủ yếu dựa vào biện pháp cách ly.
Người có triệu chứng. Hơn nữa, Covid-19 có thể gây ra những hậu quả nghiêm trọng ở Triều Tiên.
Vì 26 triệu người dân nước này được cho là chưa tiêm vaccine.
Hy vọng rằng Triều Tiên sẽ sớm vượt qua được làn sóng đại dịch Covid-19.
Và mong rằng sẽ không có quá nhiều người tử vong vì mắc bệnh tại đất nước này.